Thưa quý vị, sáng ngày 3 tháng 5 tại nhà Quốc hội.
Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội đã tổ chức phiên họp toàn thể lần thứ 7.
Cho ý kiến về dự án luật di sản văn hóa sửa đổi.
Và chương trình mục tiêu quốc gia về phát triển văn hóa.
Giai đoạn từ năm 2025 đến năm 2035.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội dự và chỉ đạo.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn nêu rõ.
Dự án luật di sản văn hóa sửa đổi cần tập trung thể chế hóa đầy đủ các quan điểm của Đảng.
Về bảo tồn phát huy các giá trị di sản văn hóa thành các chính sách quy định cụ thể có tính khả thi cao.
Quan trọng và cần nhất là quy định chính sách gì để bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa không bị mai một.
Nhất là chuyển đổi số trong văn hóa, số hóa di sản văn hóa.
Đẩy mạnh xã hội hóa cho hoạt động bảo tồn, phát huy giá trị di sản văn hóa.
Về chủ trương đầu tư chương trình mục tiêu quốc gia về phát triển văn hóa giai đoạn 2025 đến 2035.
Chỉ rõ chương trình có dự kiến tổng mức đầu tư lớn, diễn ra trong thời gian dài.
Có phạm vi tác động lớn, nhận được sự quan tâm lớn của cử tri và nhân dân cả nước.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đề nghị Chính phủ, Ủy ban Văn hóa Giáo dục.
Cần tính đến nguồn lực để thực hiện chương trình này, trong đó có nguồn lực con người.
Cơ sở vật chất, kinh phí, điều kiện, đồng thời bàn kỹ việc huy động, quản lý.
Phân bổ và sử dụng nguồn lực như thế nào cho trọng tâm trọng điểm.
Sáng nay tại trụ sở Chính phủ, tổ công tác về cải cách thủ tục hành chính của Thủ tướng Chính phủ.
Đã tổ chức phiên họp lần thứ tư. Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang yêu cầu các bộ ngành.
Địa phương khẩn trương hoàn tất công tác chuẩn bị để thống nhất sử dụng một tài khoản duy nhất.
VNeID trong thực hiện dịch vụ công trực tuyến bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Yêu cầu này được chính phủ đưa ra trong bối cảnh hiện nay, mỗi người dùng thường có nhiều tài khoản.
Dịch vụ công được cấp bởi các bộ ngành địa phương khác nhau gây ra nhiều bất tiện như khó.
Quản lý thông tin cá nhân hay phải nhớ nhiều tài khoản giao dịch và mật khẩu.
Đánh giá những lợi ích của VNEID, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang yêu cầu các bộ ngành.
Địa phương quyết tâm thực hiện mục tiêu thống nhất sử dụng một tài khoản là VNeID trong.
Thực hiện thủ tục hành chính từ ngày 1 tháng 7 năm 2024 để tiết kiệm thời gian.
Chi phí cho người dân và nhà nước.
Các bộ ngành địa phương.
Tập trung rà soát, hoàn thiện cơ sở pháp lý, kết nối cơ sở dữ liệu và hạ tầng để bảo đảm việc.
Sử dụng tài khoản VNEID được thông suốt, thiết lập kênh thông tin để trao đổi.
Phản hồi những khó khăn vướng mắc nảy sinh. Phó Thủ tướng chỉ đạo Bộ Thông tin và Truyền thông.
Các nhà mạng làm sạch dữ liệu thuê bao di động, bảo đảm 100% sim điện thoại phải có chính chủ.
Đồng thời nâng cao chất lượng hạ tầng kỹ thuật. Đối với các địa phương cần tập trung đầu tư hạ.
Tầng, tích cực tham khảo, chia sẻ kinh nghiệm, cách làm hay của các địa phương khác.
Nhất là về đầu tư hạ tầng và thuê dịch vụ công nghệ thông tin.
Hôm nay cũng tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà họp nghe báo cáo phương án đầu tư.
Mở rộng đoạn thành phố Hồ Chí Minh Long Thành thuộc dự án đường cao tốc thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Đây là đoạn đường có lưu lượng tham gia giao thông liên tục tăng cao.
Dự án cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây giai đoạn 1 đưa vào khai thác từ ngày 30 tháng 6 năm 2016.
Với tổng chiều dài 55 km, trong đó phân đoạn thành phố Hồ Chí Minh Long Thành khoảng 26 km.
Từ khi đưa vào khai thác, lưu lượng phương tiện tham gia trên đoạn Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành liên tục tăng.
Cao, dự kiến năm 2025 sẽ vượt 25% năng lực thông hành với 4 làn xe hiện hữu.
Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Đề xuất mở rộng đoạn từ nút giao đường vành đai 2 tp hcm đến nút giao đường cao tốc Biên Hòa Vũng Tàu.
Với quy mô 8 làn xe, bảo đảm khả năng mở rộng lên 10 làn xe.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà nhấn mạnh việc mở rộng đoạn Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành là vấn đề cấp thiết.
Bảo đảm đồng bộ với các quy hoạch hạ tầng giao thông, đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Việc quyết định phương án đầu tư dựa trên tiến độ và hiệu quả kinh tế.
Vì vậy cần lựa chọn phương án đầu tư phù hợp để triển khai các bước tiếp theo.
Cho ý kiến về phương án giao cho VEC làm chủ đầu tư, Phó Thủ tướng chỉ đạo Ủy ban Quản lý vốn nhà nước.
Tại doanh nghiệp, Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Tài chính sớm tổng kết mô hình hoạt động của VEC.
Đề xuất các giải pháp nâng cao năng lực của VEC đáp ứng đủ điều kiện thực hiện những dự án đầu tư giao thông trọng điểm.
Đồng thời yêu cầu VEC khẩn trương xây dựng báo cáo tiền khả thi.
Các phương án về huy động vốn, giải phóng mặt bằng và phương án tài chính của dự án.
Thưa quý vị, thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Ngày hôm nay, Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Đức Hải cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Nam.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Đức Hải nhấn mạnh, Đảng và Nhà nước đã có nhiều chính sách quan tâm đến đời sống của người có công.
Thân nhân liệt sĩ. Tuy nhiên, đâu đó vẫn còn tình trạng chưa thỏa đáng.
Vì vậy, đề nghị ngành thương binh xã hội địa phương quan tâm hơn nữa và ưu tiên giải quyết cho các trường hợp đủ điều kiện.
Liên quan đến lĩnh vực đất đai, Phó Chủ tịch Quốc hội yêu cầu lãnh đạo địa phương xử lý dứt điểm các vướng mắc.
Trên tinh thần bảo vệ quyền lợi người dân nhưng phải đúng với pháp luật.
Vấn đề vượt thẩm quyền, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Nam sẽ chuyển đến cơ quan có thẩm quyền xem xét, giải quyết theo đúng quy định.
Sáng ngày 2 tháng 5 tại thủ đô Paris của Pháp, nhân dịp tham dự hội nghị Hội đồng Bộ trưởng của Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD năm 2024.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn đã có các cuộc gặp với Tổng thư ký OECD, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Lào.
Saleumxay Kommasith, Bộ trưởng Ngoại giao và các vấn đề châu Âu Croatia, Thứ trưởng Ngoại giao Litva, Bộ trưởng Kinh tế Tài chính Maroc và Bộ trưởng Ngoại giao Peru.
Tại cuộc gặp với Tổng thư ký OECD, Bộ trưởng Bùi Thanh Sơn mong muốn OECD phối hợp cùng Việt Nam tập trung triển khai hai trọng tâm hợp tác quan trọng.
Giúp Việt Nam hiểu rõ hơn và đóng góp vào quá trình xây dựng chính sách quản trị toàn cầu.
Đặc biệt trong các lĩnh vực tài chính, thuế, kinh tế, phát triển, chính sách số, đầu tư, khoa học công nghệ.
Tại cuộc gặp với Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Lào Saleumxay Kommasith.
Hai bên đánh giá cao sự hợp tác tin cậy, hiệu quả và phối hợp chặt chẽ giữa hai bộ ngoại giao.
Thể hiện qua việc tăng cường trao đổi đoàn, tiếp xúc cấp cao và các cơ chế hợp tác song phương quan trọng.
Nhất trí cùng triển khai hiệu quả các cơ chế hợp tác sẵn có.
Trong các buổi tiếp Bộ trưởng Ngoại giao và các vấn đề châu Âu của Croatia, Thứ trưởng Ngoại giao Litvia.
Bộ trưởng Kinh tế Tài chính Maroc, Bộ trưởng Ngoại giao Peru, các bên đều thống nhất một số biện pháp.
Nhằm đẩy mạnh hợp tác trong thời gian tới trên các lĩnh vực như chế biến nông sản, năng lượng tái tạo, du lịch, ngân hàng, tài chính, giáo dục và đào tạo.